Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long vừa ban hành quyết định hỏa tốc phong tỏa cách ly tạm thời.
Nhà nghỉ Hòa Bình, số 39 Vườn Đào, tổ 4 khu 2, phường Bãi Cháy là nơi lưu trú của hai công dân người Trung Quốc.
Có dấu hiệu nhập cảnh trái phép vào Việt Nam, không thực hiện các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long yêu cầu Công an thành phố Hạ Long, Ủy ban nhân dân phường Bãi Cháy.
Phối hợp bố trí lực lượng quản lý, bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự tại điểm khoanh vùng phong tỏa.
Phòng y tế bảo đảm cung cấp trang thiết bị, vật tư y tế cho lực lượng tham gia các nhiệm vụ cách ly phong tỏa.
Trung tâm y tế triển khai lấy mẫu xét nghiệm SARS cov 2 đối với hai công dân Trung Quốc đang lưu trú tại nhà nghỉ Hòa Bình.
Phối hợp hướng dẫn và giám sát y tế đối với các đối tượng trong khu vực phong tỏa.
Chủ nhà nghỉ Hòa Bình sẽ bị xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.